Trong phiên bế mạc Ủy ban Thường vụ Quốc hội chiều nay 18 tháng 9, dưới sự chủ trì của đồng chí Tòng Thị Phóng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội, các đại biểu đã nghe và cho ý kiến vào dự thảo nghị quyết của Quốc hội.
Về miễn tiền cấp quyền khai thác tài nguyên nước trong năm.
2020. Theo báo cáo thẩm tra của Ủy ban Tài chính Ngân sách, Chính phủ nên bổ sung báo cáo đánh giá tác động của các tổ chức cá nhân.
Phải nộp tiền cấp quyền khai thác tài nguyên nước, ngân sách trung ương và ngân sách địa phương.
Các phương án bù đắp, hỗ trợ địa phương do hụt thu ngân sách từ chính sách miễn này.
Chính phủ cần báo cáo cụ thể về số thu nộp tiền cấp quyền khai thác tài nguyên nước.
Phân định các đối tượng thực sự khó khăn cần được hỗ trợ nhằm bảo đảm chính sách hỗ trợ của nhà nước đúng đối tượng.
Không giàn trải và tránh trục lợi chính sách.
Tuy nhiên, sau khi thảo luận, các đại biểu đều nhất trí lùi việc trình Quốc hội xin miễn tiền cấp quyền khai thác tài nguyên nước trong năm nay.
Phát biểu bế mạc phiên làm việc thứ 48, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng nhận định.
Phiên họp đã hoàn tất chương trình sau hơn 6 ngày làm việc.
Tuy nhiên, vẫn còn tình trạng các bộ ngành chưa chuẩn bị đầy đủ các báo cáo dự án luật.
Do đó cần rút kinh nghiệm tại các phiên họp sau.